Việt Nam, điểm đến cho đổi mới sáng tạo là chủ đề của sự kiện Hội nghị phát triển dịch vụ công nghệ thông tin Việt Nam năm 2019.
diễn ra từ ngày hai mươi ba đến ngày hai mươi năm tháng mười năm hai nghìn mười chín
Sự kiện này do Liên minh xuất khẩu Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam, Công viên phần mềm Quang Trung.
Và Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư ITPC đồng tổ chức.
Tại buổi họp báo ngày 27 tháng 8, ban tổ chức cho biết hội nghị sẽ giới thiệu những giải pháp về trí tuệ nhân tạo AI.
Chuỗi khối blockchain, dữ liệu lớn big data, IoT, chuyển đổi số và nhân lực công nghệ thông tin.
Sự kiện này cũng là nơi cung cấp những thông tin, số liệu và đánh giá về thị trường công nghệ thông tin Việt Nam.
Từ các tổ chức uy tín trên thế giới, đồng thời tạo ra nhiều cơ hội hợp tác thông qua các hoạt động kết nối.
Giữa các công ty công nghệ thông tin Việt Nam với khách hàng tiềm năng trong và ngoài nước.
Năm nay có 45 công ty với 60 gian hàng và 300 khách tham gia đăng ký, tham dự sự kiện.
Trong đó có hơn 100 khách quốc tế đến từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Hoa Kỳ, Đức.